Thứ trưởng Lê Quốc Hùng chỉ đạo Công an thành phố Hồ Chí Minh và các đơn vị liên quan tiếp tục thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch COVID-19 với cán bộ chiến sĩ và phạm nhân cũng như thân nhân.
Đối với các đề án, dự án, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu đơn vị tiến hành rà soát, bảo đảm tiến độ triển khai thực hiện, nghiên cứu tính hiệu quả thực tế của các dự án.
Làm cơ sở báo cáo lãnh đạo bộ xem xét chỉ đạo, kịp thời tháo gỡ những khó khăn vướng mắc, đảm bảo sử dụng nguồn vốn đầu tư hiệu quả nhất, tránh lãng phí.
Tối nay tại Hà Nội, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc phường Ô Chợ Dừa, quận Đống Đa, Hà Nội đã tổ chức hội nghị lấy ý kiến nhận xét và tín nhiệm của cử tri đối với Thiếu tướng Lê Tấn Tới.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, là một trong những đại biểu tham gia ứng cử đại biểu Quốc hội khóa 15 trên địa bàn.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Tấn Tới cảm ơn sự ủng hộ tín nhiệm của các đại biểu cử tri, đồng thời hứa sẽ luôn nỗ lực phấn đấu, hoàn thành tốt chức trách, nhiệm vụ nếu được giới thiệu và trúng cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Thường xuyên liên hệ gắn bó chặt chẽ với cử tri, chịu sự giám sát của nhân dân, phản ánh trung thực, kịp thời, đầy đủ ý chí nguyện vọng của cử tri đến Quốc hội.
Trên cương vị trách nhiệm đảm nhận, đồng chí Lê Tấn Tới sẽ cùng với lãnh đạo Bộ Công an bảo vệ vững chắc nền an ninh trật tự của đất nước, phục vụ có hiệu quả vào công cuộc phát triển kinh tế xã hội của đất nước.

Đại biểu Quốc hội và đại biểu Hội đồng Nhân dân đến cán bộ, công chức, viên chức, lực lượng vũ trang, người lao động và nhân dân trên phạm vi cả nước và công dân Việt Nam ở nước ngoài.
Qua đó nâng cao hiểu biết, nhận thức của các tầng lớp nhân dân về mục đích, ý nghĩa và tầm quan trọng của cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân nhiệm kỳ 2021-2026, góp phần tạo nên thành công của cuộc bầu cử.
Đối tượng tham gia dự thi là công dân Việt Nam ở trong nước và nước ngoài. Cuộc thi được tổ chức tại địa chỉ website.
https://thitimhiểuphápluat.mog.gov.vn. Cuộc thi sẽ kéo dài trong thời gian 30 ngày, từ ngày 1 tháng 4 năm 2021 đến ngày 30 tháng 4 năm 2021.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, người phát ngôn của Chính phủ Mai Tiến Dũng đã chủ trì buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 3 năm 2021.
Để thông báo về tình hình kinh tế xã hội tháng 3 và 3 tháng đầu năm 2021. Đây là buổi họp báo chính phủ thường kỳ cuối cùng trước khi Quốc hội tiến hành kiện toàn một số chức danh lãnh đạo chính phủ.
Tham dự buổi họp báo có lãnh đạo các bộ ngành trung ương và đông đảo phóng viên các cơ quan báo chí.
Tại buổi họp báo, vấn đề liên quan đến việc nghiên cứu cấp hộ chiếu vaccine đã được các phóng viên đặt câu hỏi.
Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường cho biết.
Hộ chiếu vaccine đang là vấn đề tranh luận của nhiều nước trên thế giới.
Bộ Y tế đang làm việc với các bộ ngành nghiên cứu báo cáo ban chỉ đạo, báo cáo chính phủ.
Để vừa đảm bảo an toàn cho người dân, vừa mở cửa nền kinh tế bằng việc mở lại các đường bay quốc tế.
Trước hết thì Bộ Y tế cũng đang lên phương án để nghiên cứu.
Trước hết thì là có phương án cách ly phù hợp đối với những cái người mà nhập cảnh mà đã tiêm đủ những cái liều theo quy định.
Thế và Bộ cũng đang chuẩn bị các kịch bản, kế hoạch cho việc sử dụng hộ chiếu vaccine trong tương lai.
Tuy nhiên như tôi nói ban đầu.
Thì đây là một cái những cái phương án chúng ta vẫn còn đang bàn rất là kỹ.
Chúng ta phải cân bằng những cái lợi ích và nguy cơ.
Cái lợi ích ở đây là mở cửa để mà chúng ta phát triển kinh tế.
Nhưng cái nguy cơ là vẫn cũng có thể là chúng ta vẫn bị lây nhiễm bệnh trong cộng đồng.
Tại buổi họp báo, Thiếu tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an.
Đã thông tin đến báo chí về vụ án đường dây xăng dầu giả đang được lực lượng công an triệt phá ở khu vực phía Nam.
Tránh văn phòng Bộ Công an cho biết, vụ án đường dây xăng dầu giả phát hiện ở Đồng Nai có thể coi là đại án.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã quyết định đưa vụ án vào diện theo dõi, chỉ đạo xử lý.
Như các đồng chí đã biết là đến ngày hôm nay thì cơ quan công an đã khởi tố 52 bị can về tội buôn lậu.
Bị can về tội nhận hối lộ. Vật chứng thu giữ gồm là 14 tàu thủy, 10 xe bồn, 13 xe ô tô, hàng triệu lít xăng và hóa chất pha chế xăng giả.
trên một trăm hai mươi ba tỷ đồng tiền
123 tỷ đồng tiền mặt thu giữ được, 15 sổ tiết kiệm, 91 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và cơ quan công an đã niêm phong nhiều bến thủy nội địa.
Hàng chục cây xăng, bồn chứa xăng, phong tỏa kê biên hàng chục tài khoản ngân hàng của các đối tượng với số tiền phong tỏa là trên 200 tỷ đồng.
Thiếu tướng Tô Ân Sô nhận định, vụ án cho thấy hoạt động buôn lậu xăng dầu trong đường dây này đã diễn ra thời gian lâu trên địa bàn rộng.
Cũng cho thấy có dấu hiệu tham gia của một số tổ chức cá nhân trong hệ thống nhà nước.
Ngày 17 tháng 2 thì Công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối với Ngô Văn Thụy, đội trưởng đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam thuộc Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan về tội nhận hối lộ.
Thì đấy là một, tức là một cái đầu mối trong hệ thống và hiện nay đang mở rộng thì nó cũng có liên quan đến rất nhiều các cái đối tượng.
Tham gia trong cái chuyện buôn bán xăng dầu giả này và sẽ tiếp tục làm tiếp trong cái thời gian tới.
Đặc biệt là khi cái vụ án này đã được đưa vào cái thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng theo dõi và chỉ đạo.
Cũng tại buổi họp báo, Thiếu tướng Tô Ân Sô đã trả lời câu hỏi về hoạt động của câu lạc bộ tình người có dấu hiệu mê tín dị đoan để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Thiếu tướng Tô Ân Sô khẳng định, lãnh đạo Bộ Công an cũng giao các đơn vị.
Chức năng, các cục nghiệp vụ phối hợp với các bộ ngành liên quan rà soát hoạt động của các câu lạc bộ tình người ở các tỉnh và các loại hình tương tự.
Để kịp thời ngăn chặn hoạt động lợi dụng tín ngưỡng tôn giáo để tuyên truyền mê tín dị đoan, trục lợi gây mất an ninh trật tự, sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự, chiều nay Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, Cục Hải quan Tp Hcm.
Đã bắt giữ 4 kg ma túy được cất giấu tinh vi trong lô hàng thức ăn cho động vật xuất khẩu đi Đài Loan khi đang chờ thông quan.
Số ma túy được phát hiện trong lô hàng xuất khẩu của một thanh niên 25 tuổi trú tại tỉnh Bình Thuận, được khai báo là quần áo, mỹ phẩm, thực phẩm, người nhận là một công ty ở Đài Loan.
Sau khi kiểm tra, cơ quan hải quan đã phát hiện gần 4 kg ketamin được cất giấu tinh vi trong các hộp gói thức ăn cho mèo, được hàn kín và siêu ni lông để trông như là mới 100%.
Cơ quan chức năng xác định số ma túy này có giá khoảng 4 tỷ đồng.
Cũng liên quan đến ma túy, vào chiều nay tại khu vực xã Triềng Ban, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La đã chủ trì phối hợp với các lực lượng phá thành công chuyên án bắt quả tang một đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Lò Văn Hải, chú tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Vật chứng thu giữ là khoảng.
800 viên ma túy tổng hợp và một số tăng vật có liên quan.
Bước đầu, Hải khai nhận mua số ma túy trên của một người không biết danh tính tại khu vực biên giới cửa khẩu Triềng Khương mang về bán kiếm lời.
Khi đang vận chuyển số ma túy trên đi bán thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Bản tin nhật ký an ninh ngày hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.